Trú tại thôn 6 xã Đạ Oai, huyện Đạ Hoai, tỉnh Lâm Đồng vì đã có thành tích xuất sắc, dũng cảm cứu một vụ tai nạn xe khách thảm khốc có thể xảy ra tại đèo Bảo Lộc.
Hành động dũng cảm cứu xe khách của anh khỏi vụ tai nạn giao thông thảm khốc đã được dư luận khen ngợi.
Vào sáng nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tặng bằng khen cho anh Bắc.
Nhiều cơ quan thông tin đại chúng cũng đã dành tặng anh Bắc nhiều phần quà cho hành động dũng cảm này.
Cũng trong ngày hôm nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải cũng đã gửi thư khen lái xe Phan Văn Bắc.
Ông Nguyễn Hữu Thắng, Chánh Văn phòng Ban An toàn Giao thông tỉnh Lâm Đồng cũng cho biết.
Các cơ quan chức năng cũng đang có đề xuất với Chủ tịch nước trao tặng huân chương dũng cảm cho tài xế Phan Văn Bắc.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia và Bộ Giao thông Vận tải cũng đã có văn bản đề nghị Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen cho anh Bắc.
Vì đã có hành động đặc biệt dũng cảm trong việc giúp lái xe và các hành khách trên xe khách biển kiểm soát 53N.
Thoát khỏi tai nạn thảm khốc trên đèo Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác, vào ngày hôm nay, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang tiếp tục điều tra nguyên nhân vụ nghi án nổ súng trước bến xe miền Đông khiến nhiều người hoang mang.
Trước đó vào chiều tối qua ngày 7 tháng 9, nhiều người dân có mặt ở khu vực cổng 2 bến xe miền Đông.
Đường Đinh Bộ Lĩnh, quận Bình Thạnh đã hốt hoảng tháo chạy khi nghe một tiếng nổ lớn như tiếng súng.
Một số nhân chứng cho biết một nam thanh niên mặc áo mưa từ bến xe đi ra đứng nói chuyện với một người đàn ông khác.
Sau đó thanh niên này rút súng trong người ra bắn chỉ Thiên.
Bảo vệ của bến xe đã chạy đến nhưng không kịp giữ lại đối tượng.
Lực lượng công an ngay sau đó có mặt khám nghiệm hiện trường và lấy lời khai của các nhân chứng để làm rõ vụ việc.
Vào khoảng 9 giờ sáng nay trên xa lộ Hà Nội, đoạn qua cầu Rạch Chiếc.
Quận 9, thành phố Hồ Chí Minh, một chiếc ô tô mất lái đã đâm hàng loạt phương tiện trên đường khiến ba người bị thương.
Thời điểm trên, ô tô biển số 51F 50126 chạy với tốc độ cao trên xa lộ Hà Nội theo hướng quận 2 đi Thủ Đức.
Khi qua cầu Rạch Chiếc thì bất ngờ húc văng ba xe gắn máy đang chạy cùng chiều phía trước.
Vụ tai nạn đã khiến 3 người bị thương, trong đó một người bị thương nặng.
Giao thông qua khu vực ùn ứ. Hiện nguyên nhân vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Vào ngày hôm nay.
Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An đã mở phiên tòa hình sự xét xử đối với Nguyễn Phú Thắng.
Trú tại xã Nghi Trung, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An về hành vi giết người.
Và Thắng là đối tượng từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó vào khoảng 17 h ngày 11 tháng 5, Nguyễn Phú Thắng và anh Nguyễn Đức Hòa cùng hai người bạn khác đang ngồi nhậu.
Giữa Thắng và anh Hòa đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Thắng đã dùng con dao gọt hoa quả thủ sẵn trong người đâm một nhát vào vai anh Hòa đã khiến nạn nhân tử vong ngay tại chỗ.
Tại tòa, bị cáo Thắng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Sau khi xem xét các tình tiết, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Phú Thắng mức án tù chung thân về tội giết người.
Còn tại Phú Yên, đối tượng Hồ Minh Trinh, chú xã Sơn Thành Đông, huyện Tây Hòa.
Bị truy nã về tội cố ý gây thương tích vừa ra đầu thú sau khi được công an huyện Tuy Hòa vận động.
Do mâu thuẫn cá nhân vào ngày 7 tháng 5 năm 2016, Hồ Minh Trinh đã cầm dao đâm anh Nguyễn Thanh Tuấn, chú cùng xã gây thương tích 28.
Sau khi gây án, Trinh đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua vận động thuyết phục, Hồ Minh Trinh đã đến công an huyện Tây Hòa đầu thú.
Được biết đối tượng Hồ Minh Trinh từng có tiền án về tội cướp giật tài sản.
Hàng ngàn loại mỹ phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cùng nhiều nguyên liệu nhãn mác máy móc được dùng để sản xuất mỹ phẩm giả vừa bị phát hiện bắt giữ.
Tại cơ sở kinh doanh của ông Nguyễn Văn Giáp đóng tại ấp Phước Tân 1, xã Tân Hưng, thành phố Bà Rịa.
Theo lời khai ban đầu của ông Nguyễn Văn Giáp thì những thùng bột, chất lỏng và các dung dịch này.
Được chủ cơ sở mua tại chợ Kim Biên, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Rồi đưa về cơ sở này dùng máy móc pha chế đóng gói sang chiết thành hộp.
Rồi dán nhãn mát đưa đến bán tại các cơ sở kinh doanh mỹ phẩm trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Hiện cơ quan chức năng đã tiến hành niêm phong, thu giữ toàn bộ các sản phẩm này để tiến hành xác minh, điều tra làm rõ.
Vào sáng ngày hôm nay tại chân cầu Trà Khúc 2 thuộc phường Lê Hồng Phong, thành phố Quảng Ngãi.
Đã xảy ra một vụ cháy xe container.
Đầu xe container chở hàng đông lạnh biển số 76R10127 đang lưu thông tại khu vực đường tránh đông.
Thuộc phường Lê Hồng Phong, thành phố Quảng Ngãi thì đầu xe bốc cháy dữ dội.
Tài xế kịp thời thoát ra ngoài dập lửa.
Nhưng không kịp, lửa đã thiêu dụi đầu xe, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã đến dập tắt đám cháy.
Rất may, vụ hỏa hoạn không gây thương vong về người.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc phần tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.